Do các mảnh đạn làm gãy xương sườn trái, thủng phổi và tim gây mất máu cấp, anh đã hy sinh.
Sự hy sinh anh dũng của đồng chí Đỗ Đăng Long càng thôi thúc đồng đội của anh truy tìm bằng được đối tượng đã gây án.
Sau khi đồng chí Long bị bắn ấy, ngã xuống là đồng chí kia cũng là trực tiếp dùng xe máy đuổi theo.